Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Và kế hoạch tu bổ định kỳ công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh năm hai nghìn hai
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Mặc dù 6 tháng đầu năm bị ảnh hưởng lớn từ dịch covid mười chín.
Nhưng ban quản lý lăng đã nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Kịp thời báo cáo tình hình để điều chỉnh việc viếng lăng phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Tổ chức hiệu quả, trang trọng nhiều sự kiện lớn.
Thi hải Bác được giữ gìn, bảo quản an toàn tuyệt đối.
Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần tập trung gìn giữ thi hài Bác, ban quản lý lăng phải có chiến lược.
Và bước đi phù hợp về khoa học công nghệ, hoàn thiện mô hình quản lý.
Thủ tướng cũng lưu ý cần phải cải tạo đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Để khu vực này khang trang hơn.
Cải tạo nâng cấp đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến nhiều lần, đến nay vẫn chưa hoàn thành công tác.
Chuẩn bị đầu tư để triển khai tu bổ.
Bởi vì cái đài tưởng niệm thì nó cũ, nó thấp.
Sau khi nhà Quốc hội xây dựng.
Thì cái việc cải tạo nâng cấp là xứng đáng khu vực này là cái việc rất lớn.
Mà cái này cũng là công trình tâm linh nữa.
Thủ tướng cơ bản đồng ý về các kiến nghị của ban quản lý lăng.
Về việc công nhận khu K9 là khu di tích quốc gia đặc biệt.
Giao ban quản lý lăng.
Phối hợp chủ trì với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội hoàn thiện hồ sơ khoa học của khu di tích.
Gửi Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch thẩm định, báo cáo Thủ tướng quyết định.
Theo đúng quy định của pháp luật về di sản văn hóa.
Thủ tướng cũng lưu ý cần hướng dẫn người dân vào viếng lăng.
Đeo khẩu trang, giãn cách đảm bảo an toàn để phòng chống dịch covid mười chín.